Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị trực tuyến tăng cường công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Với sự tham gia của 700 điểm cầu tại 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo Bộ Y tế, tại Việt Nam đã hơn 80 ngày không phát hiện ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Đây là tín hiệu vui, nhưng cũng không thể tránh khỏi sự lo lắng khi số ca mắc vẫn đang gia tăng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Mặc dù ở trong nước, tình hình dịch bệnh tiếp tục được kiểm soát.
Nhưng các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài dương tính với virus SARS-CoV-2 vẫn liên tục được ghi nhận trong thời gian vừa qua.
Nguy cơ dịch bệnh xuất hiện luôn thường trực nếu không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Chính vì vậy, trong thời gian tới, công tác phòng chống dịch COVID-19 được yêu cầu đặt trong tình trạng nghiêm ngặt với mức độ an toàn cao nhất.
Không để ảnh hưởng sức khỏe của người dân và sự phát triển kinh tế xã hội.